Cần nhanh chóng thành lập ban chỉ đạo phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi ở cả ba cấp tỉnh, huyện và xã.
Đây là yêu cầu của lãnh đạo tỉnh ủy Đồng Nai tại cuộc họp khẩn để triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh ASF mới đây.
Hiện Đồng Nai đang là địa phương có tổng đàn lợn lớn nhất cả nước với trên 2,5 triệu con.
Tỉnh nằm ở đầu mối giao thông quan trọng nên nguy cơ mầm bệnh xâm nhập qua việc vận chuyển là rất cao.
Sau khi có thông tin về dịch bệnh tả lợn châu Phi xuất hiện tại Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh ủy Đồng Nai đề nghị cần thành lập ngay ban chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi ở cả ba cấp tỉnh, huyện và xã.
Đồng thời các sở ngành đoàn thể và địa phương phải chung tay phòng chống dịch bệnh bằng việc ra quân thực hiện tiêu độc khử trùng trên địa bàn toàn tỉnh.
Đối với công tác kiểm soát việc vận chuyển lợn qua địa bàn, lập thêm các chốt kiểm dịch mới nhằm ngăn chặn triệt để mầm bệnh xâm nhiễm.
Ngoài ra, các ngành liên quan và chính quyền các địa phương cần kiểm soát tốt và thực hiện các biện pháp phòng trừ bệnh tại các cơ sở giết mổ, chợ trên địa bàn toàn tỉnh.